Trong những năm qua, nhiều hộ gia đình tại tỉnh Hải Dương đã vươn lên thoát nghèo.
Mang lại thu nhập hàng trăm triệu đồng mỗi năm nhờ mạnh dạn trong việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Mạnh dạn trong việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi, xã Nam Hưng, huyện Nam Sách hiện có gần 10 hộ gia đình.
Chuyển từ chăn nuôi trâu bò, lợn sang nuôi ngựa, tận dụng địa thế đất triền đê thuận lợi cho việc chăn nuôi ngựa.
Nên các hộ chăn nuôi đã tích cực phát triển số đầu ngựa trong chuồng.
Mỗi hộ nuôi từ 5 đến 10 con ngựa, phát triển theo hướng sinh sản và lấy thịt. Đầu tiên tôi nuôi thì tôi bắt ngựa ở trên miền trên về vì thấy phù hợp với cái điều kiện của dưới đồng bằng mình. Cái con này thì nó không như là con trâu con bò.
Trên diện tích đất 3 mẫu của gia đình, ông Phạm Ngọc Hịnh đã mạnh dạn đưa.
Giống cây ngưu bàng vào trồng thay thế cây trồng cũ.
Củ ngưu bàng là loại thực phẩm rất có giá trị về mặt dinh dưỡng, không chỉ dành riêng cho người thực dưỡng.
Mà còn có thể chế biến như các loại rau củ bình thường dùng trong bữa ăn hàng ngày cho mọi người.
Thu nhập nó sẽ năng suất hơn cây cà rốt. Ví dụ cây cà rốt đang ở cái mức coi về là 5 triệu thì cái cây này có thể nó lên 7 triệu đến 10 triệu.
Cây cà rốt nó ở cái mức 10 triệu thì nó thể nó hơn hơn tóm lại nó ổn định hơn cây cà rốt.
Cây thì phát triển tốt rồi, nhưng cái đầu ra mà nó đảm bảo thì với cái mô hình này thì chúng tôi sẽ kết hợp với gia đình.
Địa phương là sẽ tiếp tục là mở rộng cái mô hình và cũng kết hợp là tìm cái đầu ra cho sản phẩm.
Đảm bảo cái nguồn thu nhập cho bà con nông dân trong thời gian tiếp theo.
Việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi đã mang lại trái ngọt cho những hộ gia đình tìm hướng phát triển kinh tế mới của tỉnh Hải Dương.